Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Cả một vạt mây rông di chuyển từ phía Tây sang, gây mưa ở miền Bắc suốt từ chiều tối và đêm qua tới tận trưa nay.
Đêm nay, miền Bắc mưa sẽ chỉ còn xuất hiện tại một vài nơi.
Sang đến ngày mai, miền Bắc không mưa, trời nắng giáo từ sớm.
Cộng thêm vùng áp thấp phía Tây phát triển mạnh về phía đông sẽ làm cho nền nhiệt toàn Bắc Bộ tăng cao.
Với khu vực phía Tây Bắc Bộ, nắng nóng gay gắt từ 37 đến 39 độ sẽ xuất hiện tại Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Còn với hai khu vực là Lào Cai và Yên Bái, mức nhiệt độ cao 35 ba mươi bảy độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai trời cũng nắng sớm, nhiệt độ cao từ 34 đến 36 độ.
Trong đó các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội sẽ là những vùng có mức nhiệt độ cao từ 35 đến 36 độ, trời nắng nóng.
Với miền Trung, sang đến ngày mai cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn.
Lưu vùng áp thấp phía Tây, vùng nóng ở miền Trung sẽ mở rộng ngược lên phía Bắc.
Suốt từ Thanh Hóa trở vào cho tới Phú Yên.
Một trên 14 tỉnh thành phố của miền Trung sẽ đồng loạt xuất hiện nắng nóng.
Với ngưỡng nhiệt độ phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay Nam Đông.
Sẽ có ngưỡng nhiệt cao trên 37 độ, trời nắng nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt.
Ba tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận không nằm trong vùng tác động của thấp nóng.
Vì thế trời nắng nhưng nhiệt độ không quá cao, dao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Chuỗi ngày nắng nóng ở các tỉnh miền Nam vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc.
Nhưng cường độ nóng thì có xu hướng giảm bớt là do khối không khí ổn định đã suy yếu và rút chậm ra ngoài biển.
Trong ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ trời chuyển từ trạng thái ít đến quang mây.
Sang trạng thái mây thay đổi và trời nắng.
Nóng vẫn xuất hiện trên diện rộng ở khu vực Tây Nguyên với ngưỡng nhiệt cao từ 35 đến 36 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao từ 35 đến 38 độ.
Trong đó ở khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn xảy ra nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Dự báo chiều và tối mai, ở khu vực Tây Nguyên có khả năng xuất hiện mưa rào và rông cục bộ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ từ gần sáng và ngày mai có gió Nam đến Đông Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động nhẹ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.